Tại Quảng Bình, 700 thanh niên thuộc 8 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh nhận nhiệm vụ lên đường nhập ngũ bảo vệ Tổ quốc.
Nhờ làm tốt công tác hiệp đồng, lễ giao nhận quân được diễn ra trang nghiêm và kết thúc nhanh gọn.
Trong đợt này, tân binh tại Quảng Bình được bàn giao các đơn vị gồm Bộ Tư lệnh Hải quân.
Binh chủng thông tin liên lạc, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Các đơn vị thuộc Quân khu 4 và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình.
Theo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Quảng Bình, năm 2017, số thanh niên nhập ngũ đạt 100% chỉ tiêu.
Trong đó có gần 550 thanh niên sức khỏe loại 1 và loại 2, hơn 400 thanh niên tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và 21 thanh niên tốt nghiệp các trường trung cấp, cao đẳng, đại học.
Ngoài ra có 23 thanh niên là đồng bào dân tộc ít người và 33 thanh niên là đồng bào Công giáo.
Trước đó, cấp ủy chính quyền địa phương và các đoàn thể xã hội đã tổ chức nhiều hoạt động như giao lưu văn nghệ.
Tặng quà động viên các thanh niên yên tâm lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.